Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Luyến.
Quê quán tại xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Ngày 23 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Thị Luyến biết rõ thành phố Hồ Chí Minh là vùng đang có dịch COVID-19.
Và đang áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nhưng vẫn tìm cách đi xe khách về Hà Nam.
Không tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Không đến cơ quan y tế, chính quyền địa phương để khai báo y tế theo quy định.
Mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thì Luyến đến một phòng khám trên địa bàn thị xã Duy Tiên để làm xét nghiệm.
Trong quá trình khai báo y tế để làm xét nghiệm COVID-19, Luyến đã khai báo gian dối đến từ Nam Định.
Trong vòng 14 ngày qua không đến từ vùng có dịch, không tiếp xúc với người về từ vùng dịch.
Trong khoảng thời gian từ khi Luyến về Hà Nam đến ngày 24 tháng 8 năm 2021.
Được xác định dương tính với SARS-CoV-2, đã tiếp xúc gần với nhiều người, có 75 F1 liên quan.
Các cơ quan y tế nhiều địa phương tiến hành phun khử khuẩn và áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch khác.
làm phát sinh chi phí phòng chống dịch là hàng trăm triệu đồng.